Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Tổ chức Nhân dân vì Y tế, Giáo dục và Phát triển Hải ngoại của Australia.
Tổ chức hội thảo chia sẻ thông tin nhằm tiến tới dừng sử dụng amiang trắng tại Việt Nam vào năm 2020.
Nhằm nâng cao nhận thức của chính quyền, người sử dụng lao động, người lao động cũng như là cộng đồng khi sử dụng amiang.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, hiện có khoảng 125 triệu người trên thế giới.
Đang bị phơi nhiễm amiang tại nơi làm việc.
Mỗi năm thế giới có khoảng 107.000 người chết do các bệnh ung thư phổi, bụi phổi, ung thư biểu mô ác tính có liên quan đến amiang.
Việt Nam là nước đứng trong top 10 nước tiêu thụ amiang nhiều nhất thế giới.
Mặc dù đến nay mới chỉ phát hiện được 5 trường hợp bị bệnh phổi ameang.
Nhưng đây chưa phải là con số được thống kê cụ thể do việc giám sát sức khỏe của người lao động chưa được quan tâm.
Kinh nghiệm chẩn đoán phát hiện amiang còn rất ít do nguồn nhân lực không đủ.
Trong khi bệnh ameang khá phức tạp và khó phát hiện.
Hội thảo đã cảnh báo về nguy cơ ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của người lao động do sử dụng chất amiang trắng.
Các đại biểu cho biết để loại bỏ không sử dụng amiang tại Việt Nam thì cần có lộ trình dài.
Trong đó cần nâng cao nhận thức của cộng đồng về những tác hại của amiang.
Cũng như cần có những phát hiện báo cáo về bệnh liên quan đến amiang để cảnh báo người lao động và cộng đồng.